Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương điều tra.
Truy tìm đối tượng nổ 3 phát súng khiến cho một nam thanh niên phải nhập viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 20 tháng 11, anh Nguyễn Thanh Phương.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột cùng nhóm bạn có tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Thì có một nhóm thanh niên khoảng 4 đến 5 đối tượng.
Trong đó có một đối tượng tên Lì tới nhà anh Phương.
Lúc này giữa hai bên có lời qua tiếng lại.
Trong lúc cãi vã, một đối tượng trong nhóm của Lì đã rút khẩu súng tự chế.
Dí vào đầu anh Phương và bắn liên tiếp ba phát.
Rất may, một trong ba viên đạn chỉ sượt qua chán anh Phương.
Sau khi gây án, nhóm của Lì đã lên xe tẩu thoát.
Còn anh Phương được mọi người đưa đi cấp cứu.
Anh Phương cho biết bản thân có nợ nần với tên Lì.
Và có hẹn người này đến nhà giải quyết thì xảy ra sự việc.
Chỉ vì bị chó sủa, Phan Trọng Nghĩa, trú tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã dùng gậy đuổi đánh và kiếm chuyện với người dân.
gây náo loạn cả một khu vực.
Khi lực lượng chức năng tới mời về cơ quan làm việc.
Thì đối tượng còn dùng tay đánh vào mặt người thi hành nhiệm vụ.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận vào trưa ngày 4 tháng 11.
Sau khi ăn nhậu, Nghĩa cùng một người bạn đi đến tổ 9 ấp Bãi Ngự.
Thì nghe tiếng chó sủa.
Nghĩa đã lấy thanh sắt ven đường đuổi đánh.
Rồi kiếm chuyện la hét chửi bới người dân xung quanh.
Chưa dừng lại, khi thấy chiếc xe máy của chị Nguyễn Thị Tuyền.
trú tại địa phương đang dựng bên đường.
Nghĩa đã dùng tay xô ngã.
Chị Tuyền đến nhắc nhở thì Nghĩa dùng thanh sắt dọa đánh.
Thấy Nghĩa có biểu hiện say xỉn và hung hăng đe dọa.
Chị Tuyền đã gọi điện báo công an xã An Sơn.
Khi lực lượng công an có mặt, khuyên nhủ Nghĩa bỏ hung khí.
Và mời về cơ quan làm việc.
Đối tượng không những không chấp hành.
Mà còn dùng tay đánh vào mặt một công an viên gây thương tích.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn được tổ chức chặt chẽ.
Có canh gác bảo vệ và gắn camera theo dõi.
Tại căn hầm của gia đình Bùi Văn Lưu.
Ở xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường.
Vừa bị công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc triệt phá vào đêm qua.
Thu giữ số tiền hơn 700 triệu đồng.
Tại hiện trường, cơ quan công an.
Bắt giữ 52 đối tượng.
Trong đó có 15 đối tượng là nữ.
Là người ở các tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Phú Thọ.
Tuyên Quang, Bắc Ninh, Hà Nội và Hải Phòng.
Tăng vật thu giữ là 704 triệu đồng.
Ba điện thoại di động.
Xe ô tô.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Để triệt phá được tụ điểm đánh bạc.
Được tổ chức tinh vi phức tạp này.
Công an huyện Vĩnh Tường đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Khống chế đối tượng bảo vệ canh gác.
Sau đó triển khai lực lượng nhanh chóng bao vây.
Bắt giữ toàn bộ các đối tượng.
Vào sáng sớm nay, một nhóm thanh thiếu niên.
Đang tụ tập đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự trên quốc lộ 60.
Thuộc địa phận xã Tân Thành Bình.
Huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bến Tre.
Bắt quả tang.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường.
Nhóm đối tượng liền bỏ chạy.
Theo nhiều hướng khác nhau.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã nhanh chóng chốt chặn.
Và truy bắt được 9 thanh niên.
Tạm giữ 8 xe mô tô, xe gắn máy các loại.
Trong đó có một số xe đã được thay đổi kết cấu.
Và không có biển số.
Các đối tượng trong nhóm này có độ tuổi.
từ mười năm cho đến hai mươi bốn
Trú trên địa bàn Mỏ Cái Bắc, Mỏ Cái Nam.
Châu Thành, Chợ Lách.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng tham gia.
Và mở rộng điều tra truy tìm các đối tượng đã bỏ trốn.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi.
Trước việc xuất hiện các nhóm thanh niên tụ tập đi bão.
Đua xe trên quốc lộ 1A.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Cũng đã phối hợp với lực lượng công an huyện Đức Phổ.
Mộ Đức kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Và làm rõ.
Qua nắm tình hình giữa tháng 11 năm 2015.
Trên quốc lộ 1A.
Nối giữa hai huyện Đức Phổ và Mộ Đức.
Xuất hiện nhiều nhóm đối tượng hẹn nhau.
Tổ chức đua xe.
Mấy anh em có tụ tập đua xe.
Trái phép ở trên đoạn đường.
Cú cổ một con.
Đức Phổ đến Mộ Đức.
Qua việc làm trên em thấy.
Vi phạm của em nó.
Trong khi tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã theo dõi và phối hợp công an huyện Đức Phổ.
Mộ Đức triệu tập trên 40 đối tượng.
Ở hai huyện Đức Phổ, Mộ Đức.
Tụ tập đua xe.
Các xe đều độ chế thay đổi công năng, kết cấu.
Phục vụ mục đích biểu diễn đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sẵn sàng chống đối lực lượng cảnh sát giao thông.
Điều đáng quan ngại là.
Phần lớn các đối tượng vi phạm đều ở lứa tuổi.
Thanh thiếu niên.
Trước đó, cũng tại khu vực giáp ranh.
Đức Phổ và Mộ Đức.
Trong lúc một ô tô bí mật chở các xe đua.
Ở nhiều tỉnh thành về tập kết tại đoạn quốc lộ 24.
Để chuẩn bị đua.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh.
Và công an huyện Đức Phổ đã kịp thời.
Bắt giữ 9 xe đua.
Phòng cảnh sát giao thông chúng tôi.
Là sẽ là nắm tình hình.
Các cái điểm tụ tập.
Có cái đối tượng đua xe trái phép.
Và chúng tôi cũng cung cấp cho công an.
Các đơn vị.
Mộ Đức, Đức Phổ.
Để biết những cái chỗ nào.
Các đối tượng.
Mà thường xuyên tới để là độ.
Chế xe, sửa xe.
Và đông nào để hoạt động.
Thứ hai nữa là.
Các đối tượng này sẽ đua xe.
Trái phép, không khéo là để xảy ra tai nạn.
Giao thông cho người khác.
Các thanh niên tham gia đua xe.
Và cổ vũ rất manh động.
Trong lúc tháo chạy, các đối tượng đã sẵn sàng.
Gây nguy hiểm cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Và người đi đường.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Bên cạnh việc tuần tra xử lý của lực lượng công an.
Người dân, các cơ sở sửa xe.
Không tiếp tay các đối tượng sử dụng xe đua độ chế trên.
Đồng thời phối hợp cơ quan công an.
Tố giác xử lý nghiêm các đối tượng đua xe.
Liên quan đến vụ việc thai nhi tử vong.
xảy ra vào chiều ngày mười chín tháng mười một
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Lưu.
Tỉnh Nghệ An, đơn vị này đã có kết quả.
Báo cáo ban đầu gửi Sở Y tế tỉnh Nghệ An.
Theo đó thì nguyên nhân được cho.
Dẫn đến việc thai nhi tử vong.
Nghi là do tắc mạch ối.
Trước đó vào sáng.
Ngày 19 tháng 11, sản phụ Hồ Thị Mơ.
Tuổi, trú tại xã Quỳnh Long.
Huyện Quỳnh Lưu mang thai.
Tuần tuổi có dấu hiệu chuyển dạ.
Được người nhà đưa tới bệnh viện đa khoa huyện Quỳnh Lưu.
Trở Sinh. Đến 12 giờ 40 phút.
Trưa cùng ngày, trong quá trình sinh.
Sản phụ đột ngột ngừng thở.
Tím tái toàn thân, mất dần ý thức.
Các bác sĩ tiến hành cấp cứu.
Tuy nhiên, khi lấy thai ra khỏi mẹ.
Bé trai nặng hơn 3 kg.
Ngưng tuần hoàn và tử vong.
Riêng sản phụ được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Nghệ An.
Cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sở Y tế tỉnh Nghệ An đã có văn bản.
Yêu cầu Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Lưu.
Lập hội đồng chuyên môn xem xét lại toàn bộ.
Quá trình tiếp đón, theo dõi, chẩn đoán.
Điều trị bệnh nhân Hồ Thị Mơ.
Trường hợp có sai phạm phải xử lý nghiêm.
Theo quy định hiện hành.
Báo cáo kết quả thực hiện về Sở Y tế tỉnh Nghệ An.
Trước ngày 30 tháng 11.
Trong số 5.763 vụ giết người.
Xảy ra từ năm hai nghìn.
đến năm hai nghìn mười tám
Đều xuất phát từ nguyên nhân xã hội.
Những con số cho thấy tình hình tội phạm.
Giết người nói chung, giết người do nguyên nhân.
Xã hội đang có những diễn biến rất phức tạp.
Thực tế thì nhiều vụ án mạng đau lòng.
Đã xảy ra chỉ vì những lý do hay là.
Mâu thuẫn rất nhỏ trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Và cũng đã có những vụ thảm án.
Đặc biệt nghiêm trọng cũng xuất phát.
Từ những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài.
Không được giải quyết rứt điểm.
từ năm hai nghìn mười bốn
đến năm 2018.
toàn quốc xảy ra năm bảy trăm sáu mươi ba
5.763 vụ giết người.
trong đó có chín mươi năm tám
95,8 là các vụ giết người do nguyên nhân xã hội.
làm chết 5.139 người.
Và 1.894 người bị thương.
6 tháng đầu năm 2019.
Đã xảy ra 583 vụ giết người.
9,79% so với cùng kỳ năm 2018.
Đối tượng giết người chủ yếu.
Chưa có tiền án tiền sự.
Nạn nhân thường có mối quan hệ trước với đối tượng.
Trong đó đáng lưu ý có tới 24.
Nạn nhân là người thân trong gia đình.
Hậu quả của tội phạm giết người.
Ở đây xảy ra đó là.
Không chỉ là gây ra cái hậu quả là.
Tước đoạt đi tính mạng của người khác.
Mà nó còn để lại một cái ảnh hưởng rất lớn.
Đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cả nước.
Với những cái con số.
Đã có thể thấy rằng là 95.
chín mươi năm do những nguyên nhân ở xã hội
Đây có thể thấy rằng là.
Sự báo động và xuống cấp của một cái tình trạng.
Rất là nghiêm trọng.
Về cái sự suy thoái đạo đức xã hội.
Và con người hiện nay.
Có thể là thấy rằng một bộ phận.
Không nhỏ, đặc biệt là.
Trong tầng lớp thanh thiếu niên.
Giải quyết những vấn đề mâu thuẫn.
Có thể là những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài.
Nhưng cũng có khi là những mâu thuẫn.
Mang tính chất bột phát nhất thời.
Nhưng giải quyết không trên phương diện là pháp lý.
Cũng như là đạo đức xã hội.
Theo thống kê, địa bàn xảy ra các vụ án mạng.
Do nguyên nhân xã hội xảy ra.
Chủ yếu tại địa bàn nông thôn.
Chiếm tới 54.
Tính chất, mức độ và hậu quả thiệt hại.
Của các vụ giết người ngày càng nghiêm trọng.
Đối tượng này trong ít phút nóng giận.
Không kiềm chế được bản thân.
Đã xuống tay cướp đi mạng sống của chính người họ hàng trong gia đình.
Khi nhận ra sai lầm, hối hận.
Thì cũng đã muộn màng.
Em cũng là một cái.
Sai lầm ở chỗ là.
Có tay.
Là người chết ạ.
Thì nhiều cái tức bực quá.
Thì em mới làm thế ạ.
Công an huyện Thường Tín cũng.
Đã gửi những cái thông điệp đến đối với người dân.
Để cho người dân hiểu biết hơn.
Về cái công tác chấp hành pháp luật.
Và cái việc mà.
Tuân thủ pháp luật.
Để người dân có thể là kiềm chế cảm xúc.
Những cái việc mà nhỏ nhặt.
Mâu thuẫn bộc phát như này.
Để người dân cũng có thể.
Xác định rõ được là cái việc thượng tôn pháp luật.
Trong thời gian gần đây.
Số vụ giết người do nguyên nhân xã hội.
Còn khiến nhiều người thấy lo lắng, bất an.
Bởi tình trạng đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
dẫn đến ngáo đá.
Người bị bệnh tâm thần gây án.
Những diễn biến này đang đặt ra thách thức.
Với chính quyền địa phương, lực lượng chức năng.
Và các ban ngành xã hội.
Trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn.
Những nguyên nhân giết người.
Xuất phát từ những vấn đề xã hội.
Thì việc giải quyết phải bằng những giải pháp của xã hội.
Vậy ở đây có nghĩa là.
Nó phải là sự kết hợp giữa rất nhiều.
Những cái tổ chức, những cơ quan.
Cũng như là những cá thể khác trong xã hội.
Vai trò đặc biệt ở đây.
Nòng cốt đó là lực lượng công an.
Tuy nhiên chỉ riêng lực lượng công an.
Thì không thể đủ sức để giải quyết được những cái vấn đề.
Về cái tội phạm giết người.
Do những nguyên nhân xã hội.
Mà phải giải quyết vấn đề từ gốc rễ.
Chính quyền địa phương, các cơ quan đoàn thể tại địa phương.
Thì cần thiết phải đẩy mạnh hơn nữa.
Cái hiệu quả của công tác.
Hòa giải để phát hiện ra.
Những cái mâu thuẫn âm ỉ.
Có thể diễn biến thành những vấn đề phức tạp hơn.
Các vụ án giết người đều nhanh chóng được cơ quan công an.
Điều tra làm rõ.
Nhưng hậu quả thương tâm đã gây bất an.
Lo lắng cho người dân.
Thực trạng này đang cần sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị.
Trong đó, công tác tuyên truyền cần được đặc biệt quan tâm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình công an. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan điều